Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố hướng dẫn tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Theo đó, kỳ thi được tổ chức vào các ngày 27, 28, 29 và 30 tháng 6 năm 2022.
Về kế hoạch chuẩn bị tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Bộ yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo chỉ đạo các trường phổ thông.
Ra soát cập nhật thông tin của học sinh đang học lớp 12 trên cơ sở dữ liệu ngành.
Bao gồm thông tin cá nhân học sinh và thông tin kết quả học tập của học sinh.
Hai phần dữ liệu này phải hoàn thành lần lượt trước 17 giờ ngày 25 tháng 4 và 31 tháng 5.
Từ ngày 26 tháng 4 đến hết ngày 28 tháng 4, các trường phổ thông thuộc các sở giáo dục và đào tạo.
Phải lập và giao tài khoản cho thí sinh đang học lớp 12 và tổ chức cho các em thử đăng ký dự thi trực tuyến.
Trên hệ thống quản lý thi.
Từ ngày 26 tháng 4 đến hết ngày 30 tháng 4 và từ ngày 4 tháng 5 đến hết 17 h ngày 13 tháng 5.
Thí sinh chính thức được tổ chức đăng ký dự thi trực tuyến.